Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, sóng biển dâng cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Ngoài ra, mưa rào và rông cũng gia tăng hơn trên khu vực khiến tầm nhìn bị giảm thấp. Thời tiết nhìn chung không thuận lợi cho các hoạt động của tàu thuyền trên khu vực.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.